Sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 107 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
1977 năm khởi nghĩa Hai Bà Trưng và thiết thực chào mừng Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ.
Thứ 12, nhiệm kỳ 2017-2022.
Vào tối qua ngày 7 tháng 3 năm 2017, tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Tổ chức chương trình Tự hào phụ nữ Việt Nam và trao giải thưởng Kovalevskaya năm 2016.
Tham dự chương trình có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các tổ chức quốc tế.
Và đông đảo cán bộ hội viên phụ nữ, đại diện cho hàng triệu phụ nữ tiêu biểu của cả nước.
Giải thưởng Kovalevskaia năm 2016 được trao cho một tập thể nữ khoa học.
Nghiên cứu cơ bản định hướng ứng dụng về khoa học và công nghệ nano.
Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Và một cá nhân là giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Kim Phụng.
Giảng viên bộ môn hóa hữu cơ, khoa hóa học.
Trường Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng tại chương trình, 100 phụ nữ là điển hình tiêu biểu trên các lĩnh vực khoa học.
Giáo dục, y tế, kinh tế, nông nghiệp, công tác xã hội.
Đã được vinh danh và tặng bằng khen của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Có được cái thành công ngày hôm nay và cũng như là có được cái nhận thưởng cái bằng khen của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Cũng như là đại diện cho 100 phụ nữ trong toàn quốc được nhận bằng khen ngày hôm nay.
Thì tôi cũng rút ra được một cái bài học.
Để có được thành công thì chị em phụ nữ phải có cái sự phấn đấu nỗ lực hết mình.
Cũng như là có một cái niềm đam mê yêu nghề.
Và luôn luôn phải trau dồi những kiến thức và truyền đạt những cái kinh nghiệm trong công tác.
Và luôn luôn có cái lòng tự tin và bản lĩnh.
Nhất là đối với lực lượng công an nhân dân thì luôn luôn phải có cái bản lĩnh và tự tin.
Thì sẽ giành được những cái thành tích cao trong công tác.
Các tập thể cá nhân phụ nữ đạt.
Giải đã cho thấy những thành tựu trong nghiên cứu lao động của các chị.
Đã mang lại lợi ích lớn lao cho sự phát triển của cộng đồng, đất nước.
Đồng thời góp phần thúc đẩy bình đẳng và tiến bộ cho phụ nữ Việt Nam.
Tôi cảm thấy rất là vui và vinh dự.
Được nhận được giải thưởng của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Thay mà cho các chị em phụ nữ ở trong huyện Mù Cang Chải.
Mong muốn sau này có Đảng ủy và chính quyền giúp đỡ cho tôi.

Tuyên truyền rộng rãi cho các chị em vào trong huyện Mù Cang Chải.
Cùng tham gia và phát triển nâng cao đời sống cho các chị em phụ nữ.
Ở trong địa bàn xã và trong toàn huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Tại chương trình, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đối thoại.
Với các chị em phụ nữ tiêu biểu về các vấn đề xã hội liên quan tới phụ nữ như.
Phụ nữ khởi nghiệp, phụ nữ phát triển kinh tế.
Đây cũng là dịp để Đảng và.
Nhà nước kịp thời nắm bắt tâm tư nguyện vọng của phụ nữ cả nước.
Trong công tác hội và phong trào xây dựng phát triển kinh tế.
Chương trình Tự hào Phụ nữ Việt Nam và trao giải thưởng Kovalevskaia năm 2000.
Là hoạt động có ý nghĩa sâu sắc nhằm biểu dương và tôn vinh cá nhân phụ nữ.
Có thành tích xuất sắc trên các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Có sáng kiến, sáng tạo và có tầm ảnh hưởng lan tỏa tới cộng đồng, được cộng đồng ghi nhận.
Thưa quý vị, trong cuộc sống hiện đại.
Người phụ nữ công an nhân dân.
Với vai trò vừa là người chiến sĩ, vừa làm vợ, làm mẹ.
Đòi hỏi họ luôn nỗ lực phấn đấu để hoàn thành tốt nhiệm vụ chuyên môn.
Và vừa đảm bảo chăm lo cho tổ ấm của mình.
Đặc biệt, hoàn thành trọn vẹn vai trò người giữ lửa hạnh phúc cho gia đình của mình.
Mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ Thiếu tá Phạm Thị Mỹ Hạnh.
Giảng viên trường Đại học An ninh.
Đồng chí là một trong những tấm gương điển hình.
Giỏi việc nước, đảm việc nhà trong cuộc sống hôm nay.
Tại chương trình diễn đàn Những người giữ lửa hạnh phúc gia đình.
Do Phụ nữ Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Phối hợp Sở Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp Hcm tổ chức vào đầu tháng 3 năm 2000.
Nhằm hướng tới chào mừng kỷ niệm 107 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ 8 tháng 3.
Năm khởi nghĩa Hai Bà Trưng và kỷ niệm 4 năm Ngày Quốc tế Hạnh phúc.
Là một trong ba nữ chiến sĩ công an nhân dân.
Đại diện cho 300 hội viên phụ nữ đến từ các đơn vị công an nhân dân.
Là những tấm gương điển hình trong công tác chăm sóc gia đình.
Được tuyên dương và là khách mời giao lưu của chương trình.
Thiếu tá Phạm Thị Mỹ Hạnh không chỉ tự hào.
Mà đây còn là niềm hạnh phúc lớn của chị.
Trong suốt bao nhiêu năm phấn đấu trong sự nghiệp giảng dạy.
Tại trường Đại học An ninh Nhân dân.
Trong quá trình công tác thì mình luôn luôn suy nghĩ tìm tòi.
Học hỏi cái đổi mới cái phương pháp giảng dạy.
Để giúp cho học viên của mình tiếp thu được.
Cái kiến thức của môn học được một cách tốt nhất.
Trong gia đình thì mình luôn luôn cố gắng làm.
Một vai trò tốt của một người con dâu.
Một người vợ và người mẹ.
Sắp xếp cái thời gian nó hợp lý.
Để mình có thể vừa hoàn thành được cái công việc.
Ở trong trường công tác tốt.
Mọi việc được hài hòa.
Và gia đình luôn luôn vui vẻ, hạnh phúc.
Được tuyên dương là điển hình phụ nữ.
Người giữ lửa hạnh phúc gia đình.
Chị không chỉ là cán bộ giảng viên.
Sở hữu bề dày thành tích qua hơn 10 năm.
Đảm nhiệm công tác giảng dạy bộ môn tiếng Anh.
Tại trường Đại học An ninh như năm 2000.
Chị được nhà nước trao tặng huy chương chiến sĩ vẻ vang hạng nhì.
Giáo viên dạy giỏi cấp bộ năm 2015.
Giáo viên dạy giỏi cấp trường 2 năm liền.

Nhà giáo trẻ tiêu biểu Thành phố Hồ Chí Minh.
chiến sĩ thi đua cơ sở năm học hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Chị còn là một tấm gương điển hình.
Về người phụ nữ đảm đang trong gia đình.
Và có lẽ với những thành tích đạt được.
Thì sự hỗ trợ và nguồn động viên to lớn.
Đối với chị, đó là người bạn đời.
Cũng là người đồng nghiệp.
Luôn kề vai sát cánh bên chị.
Điều đó đã giúp chị vừa làm tốt công tác.
Vừa đảm nhiệm chu đáo.
Vai trò người phụ nữ trong gia đình.
Chăm sóc nuôi dạy con tốt.
Đồng chí Phạm Thị Mỹ Hạnh.
Là một trong những giáo viên tiêu biểu.
Của nhà trường.
Với sự nỗ lực phấn đấu.
Kiên trì, bền bỉ.
Và có rất nhiều.
Những đóng góp.
Cho giáo dục đào tạo.
Công tác giáo dục đào tạo.
Của nhà trường.
Cũng là một phụ nữ.
Giỏi việc nước, đảm việc nhà.
Cả hai vợ chồng cũng luôn phấn đấu.
Và một trong những.
Cặp giáo viên tiêu biểu của nhà trường.
Và chúng tôi nghĩ cũng có thể.
Là tiêu biểu của ngành công an.
Rất là năng nổ, tích cực.
Trong mọi hoạt động.
Cũng như phong trào của Ban chấp hành đề ra.
Cũng như hội phụ nữ nhà trường.
Cũng là một trong những tấm gương.
Cho cán bộ hội viên hội phụ nữ nhà trường.
Noi theo đối với lĩnh vực gia đình.
Thì đồng chí Hạnh.
Có chồng cũng là cán bộ giáo viên.
Trong trường thì đối với.
Vợ chồng Hạnh thì với vợ chồng Hạnh thì.
Là một gia đình.
Được coi là tiêu biểu.
Gương mẫu trong nhà trường.
Phụ nữ công an nhân dân.
Giỏi việc nước, đảm việc nhà.
Cân bằng giữa sự nghiệp và hạnh phúc gia đình.
Đó là điều mà chị Phạm Thị Mỹ Hạnh.
Cùng những tấm gương điển hình.
Của phụ nữ công an nhân dân.
Được tuyên dương ở đây.
Phấn đấu từng ngày.
Những bó hoa tươi thắm.
Cùng những phần thưởng xứng đáng.
Không chỉ giúp các chị rạng rỡ hơn.
Trong ngày 8 tháng 3.
Mà còn là nguồn động viên.
Giúp các chị hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Làm tốt trách nhiệm với gia đình.
Chương trình tiếp tục với các tin tức khác.
Công an thành phố Lào Cai cho biết.
Đã bắt giữ đối tượng Ngô Đăng Nguyên.
Trú tại huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào chiều ngày năm tháng 3.
Kiểm tra xe ô tô hiệu Nissan do Nguyên điều khiển.
Cơ quan chức năng phát hiện trong xe.
có bốn trăm tám mươi một viên ma túy tổng hợp

Viên ma túy tổng hợp.
Hai túi ma túy đá có trọng lượng gần 1 kg.
Và một túi nhỏ ketamin cùng một số giấy tờ khác.
Tại cơ quan điều tra, Nguyên khai nhận.
Đã mua số ma túy trên của một người.
Không rõ danh tính tại tỉnh Lạng Sơn.
Với số tiền 150 triệu đồng.
Khi vận chuyển đến thành phố Lào Cai để tiêu thụ.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Vào ngày hôm qua, Công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tạm giam đối với Phạm Phú Hòa sinh năm 1989, trú tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Và Lê Cẩm Hoàng sinh năm 1990, trú tại huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
Vì hành vi trộm cắp tài sản.
Vào ngày 16 tháng 11 năm 2016, phát hiện xe ô tô của anh Tô Bé.
Chú tại huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước dừng ở bên đường.
Hai đối tượng đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản trên xe.
Lợi dụng cửa kính xe mở hé, Hòa đã luồn tay mở chốt cửa xe.
Lấy trộm hai điện thoại di động và một túi sách bên trong có 400 triệu đồng.
Hai đối tượng đã mang toàn bộ số tiền xuống tp hcm.
Chia nhau tiêu xài cá nhân.
Thưa quý vị, Cục Quản lý Cạnh tranh Bộ Công Thương vừa thông báo.
Về việc chấm dứt hoạt động bán hàng đa cấp đối với bốn công ty.
Gồm công ty trách nhiệm hữu hạn My Fortuna, công ty cổ phần Queenet quốc tế.
Công ty cổ phần nhượng quyền thương mại quốc tế G10.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Gano Excel Việt Nam.
Cụ thể, công ty trách nhiệm hữu hạn My Fortuna có địa điểm hoạt động bán hàng đa cấp.
Tại số 37 trên M2, khu đô thị Yên Hòa, phường Yên Hòa, Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Lý do chấm dứt hoạt động bán hàng đa cấp là thay đổi phương thức kinh doanh.
Và chấm dứt hoạt động kinh doanh trên toàn quốc.
Công ty cổ phần Qnet quốc tế có trụ sở chính tại khu 3.
Thị trấn Trạm Trôi, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Địa điểm hoạt động bán hàng đa cấp, phòng 2700.
Tòa nhà Licogi 13, 164 Khuất Duy Tiến, Thanh Xuân, Hà Nội.
Lý do chấm dứt hoạt động bán hàng đa cấp do doanh nghiệp hoạt động không hiệu quả.
Không thu được lợi nhuận, phạm vi chấm dứt hoạt động bán hàng đa cấp trên toàn quốc.
Đối với công ty cổ phần nhượng quyền thương mại quốc tế G10 có trụ sở chính.
Và địa điểm hoạt động bán hàng đa cấp tại số 4 ngõ 86 trên 16.
Phố Tô Vĩnh Diện, phường Khương Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Lý do tạm ngừng hoạt động bán hàng đa cấp do cơ cấu tổ chức lại hoạt động kinh doanh của công ty.
Phạm vi tạm ngừng hoạt động bán hàng đa cấp trên toàn quốc.
Thời gian bắt đầu tạm ngừng hoạt động bán hàng đa cấp ngày 20 tháng 2 năm 2020.
và kết thúc ngày hai mươi tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy
Còn công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Gano Excel Việt Nam.
Có trụ sở chính tại lầu 3 tòa nhà Lữ Gia Plaza, 70 Lữ Gia, phường 15, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Lý do tạm ngừng hoạt động bán hàng đa cấp do chủ sở hữu tạm ngưng.
Để giải quyết các vấn đề liên quan đến việc thuê văn phòng.
Phạm vi tạm ngừng hoạt động bán hàng đa cấp trên toàn quốc.
Thời gian bắt đầu tiếp tục tạm ngừng hoạt động bán hàng đa cấp ngày 17 tháng 1 năm 2020.
thời gian kết thúc là mười bảy tháng năm năm hai nghìn mười bảy
Vâng thưa quý vị, như vậy là chỉ chưa đầy một tuần qua có tới 7 doanh nghiệp đa cấp bị rút giấy phép.
Do chưa đủ điều kiện, giấy phép thì hết hiệu lực, làm ăn thua kém hoặc tự xin phá sản.
Đến nay thì số liệu thống kê chưa đầy đủ cho thấy là có khoảng
Công ty đa cấp bị rút giấy phép hoặc chưa đáp ứng yêu cầu về giấy phép theo quy định.
Sau đây sẽ là thông tin bắt giữ hàng nhập lậu và hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ tại Cao Bằng và Bắc Kạn.
Sáng 7 tháng 3, tại xóm Đông Rìa, xã Quang Hán, huyện Tà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng.
Các lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ 300 kg vịt thương phẩm, 40 kg xúc xích có nguồn gốc Trung Quốc.
Đang vận chuyển qua khu vực biên giới để vào thị trường Việt Nam tiêu thụ.
Hà Thị Thủy, chú huyện Trà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng là chủ hàng khai nhận đã mua số hàng trên từ Trung Quốc.
Với giá hơn 12 triệu đồng, sau đó thuê người vận chuyển bằng xe máy vào thị trường Việt Nam để tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản xử lý vi phạm và tiêu hủy theo đúng quy định.
Còn tại Bắc Kạn, một xe hàng chở khoảng 90.000 quả trứng gà có dấu hiệu nhập lậu từ Trung Quốc.
Đã bị đội cơ động Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Bắc Kạn phối hợp với cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện thu giữ.
Toàn bộ số trứng trên được vận chuyển trên xe ô tô do Dương Đức Thạch, chú tại tỉnh Thái Nguyên điều khiển.
Theo hướng Cao Bằng, Thái Nguyên. Lực lượng chức năng đã bàn giao tang vật cho cơ quan Chi cục Thú y tỉnh để tiêu hủy theo quy định.
Thưa quý vị, những năm gần đây khi các tuyến đường bộ, đường biển, đường hàng không bị kiểm soát chặt chẽ.
Các đối tượng buôn lậu chuyển sang vận chuyển hàng hóa bằng đường sắt.
Cách đây vài tháng thì ngay trước Tết Đinh Dậu thôi, tại hai tuyến đường sắt liên vận qua ga Đồng Đăng Lạng Sơn.
Tuyến qua ga Lào Cai, tình hình thì buôn lậu, gian lận thương mại đã diễn biến hết sức phức tạp, liên tục nhiều vụ buôn lậu lớn đã bị bắt giữ.
Tuy nhiên thì trước sự chỉ đạo quyết liệt của Ban chỉ đạo 389 tỉnh Lạng Sơn, sự nghiêm túc vào cuộc của các đơn vị chức năng.
Từ đầu năm đến nay, tình trạng hàng hóa vi phạm vận chuyển vào ga đường sắt quốc tế Đồng Đăng để đưa lên tàu khách đã hoàn toàn được chấm dứt.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Ga Đồng Đăng Lạng Sơn những ngày này không còn hàng hóa tập kết trên sân ga, không còn tình trạng chen lấn xô đẩy, giành toa, giành ghế, nhồi nhét hàng hóa lên tàu khách.
Những hình ảnh này hoàn toàn khác biệt so với ga Đồng Đăng thời điểm những tháng cuối năm 2019.
Thực hiện cái quyết định số 225 ngày mùng 6 tháng 2 năm 2017 của Chủ tịch Ủy ban tỉnh Lạng Sơn về việc giải thể cái đội chống thất thu thuế.
Chống buôn lậu gian lận thương mại tại ga đường sắt quốc tế Đồng Đăng, thì trạm kiểm soát Lợp Dốc Quýt đã chủ động tiếp cận địa bàn.
Và chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng trên địa bàn khu vực ga đường sắt quốc tế Đồng Đăng.
Để tăng cường công tác phối hợp, để tăng cường kiểm tra kiểm soát cái hàng hóa vào ga Đồng Đăng.
Sau cái vụ 26 tháng 2 năm 2016 thì đến hiện tại bây giờ thì cơ quan chức năng và bên ngành đường sắt chúng tôi.
Chỉ đạo là công tác phối kết hợp được tốt và không còn tình trạng để hàng lậu, hàng cấm.
Trà trộn vào hành lý của hành khách để đưa lên tàu.
Những tháng cuối năm 2016, ga Đồng Đăng là một trong những điểm nóng của tỉnh Lạng Sơn.
Về vận chuyển hàng lậu trên tuyến đường sắt.
Để giải quyết triệt đề tình trạng này, Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn và trực tiếp là Ban chỉ đạo 389 tỉnh.
Đã quyết định chỉ đạo các lực lượng chức năng kiên quyết kiểm soát, không để hàng hóa nhập lậu vận chuyển lên tàu.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn ra quyết định giải thể đội chống thất thu thuế.
Chống buôn lậu và gian lận thương mại tại ga đường sắt quốc tế Đồng Đăng do không hoàn thành nhiệm vụ.
Đồng thời giao trạm kiểm soát liên hợp Dốc Quýt tiếp nhận địa bàn, phối hợp với các lực lượng chức năng.
Thực hiện nghiêm công tác chống buôn lậu và gian lận thương mại tại ga đường sắt quốc tế Đồng Đăng.
Hàng ngày chúng tôi cử một cái đội kiểm soát cơ động trực thuộc trạm tăng cường kiểm tra kiểm soát tại ga.
Thời điểm là trước khi giờ tàu khách lên là cái thời điểm 11 giờ và đến giờ cái tàu khách.
Chạy là lúc 16 giờ thì để nhằm ngăn chặn xử lý triệt để cái hàng hóa buôn lậu vận chuyển vào ga Đồng Đăng.
Theo chỉ đạo tỉnh và cương quyết là không để cái khu vực ga đường sắt quốc tế Măng Đanh trở thành cái điểm nóng.
Về buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả theo chỉ đạo của tỉnh.
Để có thể ngăn chặn, đấu tranh phòng ngừa buôn lậu trên tuyến đường sắt đạt hiệu quả.
Cần sự phối hợp chặt chẽ hơn nữa giữa các lực lượng chức năng và ngành đường sắt.
Kịp thời nắm bắt tình hình, trao đổi thông tin.
Có như vậy mới ngăn chặn các hoạt động lợi dụng giao thông đường sắt để vận chuyển hàng cấm, hàng lậu.
Liên tiếp trong 3 ngày qua, ngư dân hành nghề khai thác thủy sản gần bờ ở tỉnh Phú Yên.
Có thu nhập khá cao nhờ chúng đậm ruốc.
Theo bà con của ngư dân, nhờ điều kiện thời tiết trên biển trong những ngày qua khá tốt.
Nên vùng biển gần bờ xuất hiện một lượng ruốc khá lớn.
Bình quân mỗi phương tiện hành nghề lưới chủ với từ 3 đến 4 lao động tham gia khai thác trên biển.
Chỉ chưa đầy một buổi sáng có thể khai thác được từ 120 đến 150 giỏ ruốc.
Mỗi giỏ cân nặng từ 20 đến 22 kg.
Do mới vào vụ khai thác nên giá ruốc hiện nay bán được trên thị trường với giá khá cao.
Từ 170 đến 190 đồng một giỏ.
Nhờ sản lượng khai thác lớn và giá bán cao nên sau khi trừ chi phí.
Mỗi phương tiện có mức lãi từ 15 triệu đồng trở lên sau mỗi chuyến biển.
Không chỉ mang lại nguồn thu nhập cao cho ngư dân, sản lượng ruốc khai thác được cao.
Đã góp phần đáp ứng nhu cầu nguồn nguyên liệu cho các cơ sở chế biến ruốc khô xuất khẩu.
Chế biến mắm ruốc trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Theo kinh nghiệm của một số ngư dân, nếu điều kiện thời tiết trên biển tiếp tục duy trì ổn định như hiện nay.
Thì mùa khai thác ruốc ở Phú Yên năm nay có thể sẽ kéo dài đến hết tháng 3 âm lịch.
Thưa quý vị, tình trạng chuột cắn phá vụ lúa đông xuân đang diễn ra hết sức nghiêm trọng.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi, người nông dân ở đây đang rơi vào tình cảnh khốn khổ.
Khi chuột xuất hiện quá nhiều trên đồng ruộng.
Và trước tình hình này, để bảo vệ mùa màng thì tỉnh Quảng Ngãi đã phải phát động tuần lễ ra quân diệt chuột.
Quy mô toàn tỉnh kéo dài từ ngày 6 tháng 3 đến hết ngày 12 tháng 3.
Cánh đồng ruộng ô ở thôn Long Vĩnh, xã Bình Long, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Trong ngày đầu tiên ra quân diệt chuột, hưởng ứng tuần lễ diệt chuột do Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi phát động.
Rất đông nông dân, các hội đoàn thể và lực lượng dân quân tự vệ của địa phương đã cùng ra đồng để tham gia tiêu diệt chuột.
Tại đây các biện pháp thủ công như đào, bẫy và sử dụng bã diệt chuột sinh học Pirat được sử dụng để tiêu diệt chuột.
Cánh đồng ruộng ô có tổng diện tích gần 20 hectare, nhưng số diện tích bị chuột cắn phá đã lên tới trên 80%.
Trong số đó có trên 40% diện tích bị chuột cắn phá nặng.
Phá là mất mùa của bà con, không đem lại có năng suất cho bà con. Nên là phải ra quân diệt chuột. Hôm nay huy động bà con nhân dân rất là nhiệt tình tham gia vấn đề diệt chuột.
Nay thì cái lượng chuột cắn phá trên đồng lúa rất là lớn.
Cho nên tiếp tục huy động bà con sẽ tiếp tục huy động bà con tham gia diệt chuột những ngày tiếp theo để bảo vệ cây lúa.
Hiện nay trên các cánh đồng lúa tại tỉnh Quảng Ngãi, nông dân địa phương đồng loạt ra đồng tiêu diệt chuột.
Ngoài việc ra đồng diệt chuột, chính quyền các địa phương cũng đã xuất kinh phí thu mua đuôi chuột để tăng hiệu quả diệt chuột.
Cái mà ra quân diệt chuột thì xã là cũng tuyên truyền vận động bà con là coi như diệt chuột bằng mọi cách, làm bãi đồ xong để là coi như là xã là thu mua là đuôi chuột.
Cứ một đuôi chuột là 2.000 đồng trên một đuôi chuột.
Theo thống kê của ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi, thì đến thời điểm này, toàn tỉnh đã có trên 2.100 ha lúa vụ đông xuân đang bị chuột cắn phá.
Do vậy, công tác diệt chuột được các địa phương tỉnh Quảng Ngãi tập trung chỉ đạo để hạn chế mất mùa.
Do chuột cắn phá gây ra.
Huyện cũng đã chủ trương cho các xã thị trấn là trích cái nguồn ngân sách của địa phương ra để mua thuốc Biorad để hỗ trợ cho nông dân.
Đồng thời nữa có thể là mua cái đuôi chuột để nhằm khuyến khích cho nông dân có một cái nguồn thu, có một cái động viên bà con chúng ta diệt chuột.
Thứ ba nữa là mua cái bẫy và hỗ trợ ngày công cho nông dân để đầu bắt những cái hang chuột nhằm giảm bớt cái thiệt hại của năng suất và cái sản lượng do chuột gây ra.
Nông dân Quảng Ngãi vẫn đang nỗ lực diệt chuột với mong muốn có một vụ mùa bội thu.
Tuy nhiên, vụ lúa đông xuân năm nay sẽ kém vui vì trong thời điểm hiện tại, hàng ngàn hecta lúa đã bị chuột cắn phá, khó có thể khôi phục.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng trên kênh truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp theo thì mời quý vị cùng đến với chuyên mục điểm báo.
Thưa quý vị, dù vẫn phải chi bôi trơn cho cán bộ thuế, e dè với thủ tục hành chính thuế, nhưng so với cuộc khảo sát năm 2000.
Mức độ hài lòng của doanh nghiệp đối với ngành thuế đã tăng từ 71 trên 100 điểm lên tới 75 đến 100 điểm.
Thông tin trên báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay.
VT có địa chỉ tại Mỗ Lao, Hà Đông, có hàm lượng methanol lên tới 202.475 mg trên một lít, vượt ngưỡng cho phép là 2.002 lần.
Hay mẫu rượu ngâm của gia đình ông Nguyễn Đình Xê có địa chỉ tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân.
Có nồng độ là 89.680 mg trên một lít, vượt ngưỡng gần 900 lần.
Phó Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế Nguyễn Hùng Long cho rằng.
Với mẫu rượu trắng có hàm lượng gấp tới hơn 2.000 lần ngưỡng cho phép như vậy.
Thì chắc chắn là rượu cố ý pha cồn công nghiệp vào.
Tính ra cứ 1 lít rượu thì có 200 ml cồn công nghiệp. Thạc sĩ bác sĩ.
Nguyễn Trung Nguyên, phụ trách trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Đa số bệnh nhân nhập viện do ngộ độc methanol có biểu hiện mờ mắt.
Thậm chí là bị mù, hôn mê, rối loạn chuyển hóa nặng hay tổn thương não, hoại tử não.
xung quanh việc bộ thông tin và truyền thông ban hành thông tư ba trăm tám mươi hai nghìn mười sáu
Quy định chi tiết về việc cung cấp thông tin công cộng qua biên giới có hiệu lệnh thi hành từ ngày 15 tháng 2.
Báo An ninh Thủ đô số ra ngày hôm nay đã có bài viết.
Chặn thông tin độc hại trên Google, YouTube.
Phát biểu tại hội nghị giao ban quản lý nhà nước ngày 6 tháng 3.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn nhấn mạnh.
Thông tư 38/2016 đã nhận được sự ủng hộ của đông đảo dư luận.
Nhưng cũng vấp phải sự chống đối quyết liệt của những kẻ xấu.
Một số doanh nghiệp cung cấp nội dung xuyên biên giới như Google, YouTube.
Bước đầu đã gỡ bỏ 16 clip có nội dung độc hại, vi phạm quy định pháp luật Việt Nam.
Luật sư Nguyễn Thanh Hà, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
SBLAW đánh giá thông tư 38/2016 là một nỗ lực nhằm bảo vệ chủ quyền thông tin.
Nhằm tạo ra cơ chế và hành lang pháp lý để nhà nước quản lý hoạt động của mạng xã hội nước ngoài tại Việt Nam.
Cũng theo luật sư Hà, việc thông tư 38 yêu cầu những đơn vị chủ sở hữu của mạng xã hội.
Đặt máy chủ ở nước ngoài phải có sự phối hợp và ngăn chặn việc lan truyền những thông tin xấu.
Ảnh hưởng tới lợi ích của nhà nước và công dân, vi phạm pháp luật Việt Nam.
Là nhằm tạo ra một cơ chế và hành lang pháp lý để nhà nước có thể quản lý những hoạt động.
Của các mạng xã hội nước ngoài tại Việt Nam, tạo sự bình đẳng giữa các nhà cung cấp trong và ngoài nước.
Tiếp theo với những nội dung chính ngày 7 tháng 3.
Ngày đầu đỗ xe chẵn lẻ trên tuyến phố Nguyễn Gia Thiều.
Phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đi vào hoạt động, nhiều trường hợp bị đậu xe. Những bất cập trong quy định về độ tuổi điều khiển và đăng ký xe máy điện. Mời quý vị theo dõi các tin tức giao thông đáng chú ý. Vào chiều ngày hôm qua tại Bùng Binh, đường Nguyễn Hữu Thọ và Xô Viết Nghệ Tĩnh, Đà Nẵng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe container và xe máy khiến
những bất cập trong quy định về độ tuổi điều khiển và đăng ký xe máy điện
Phố Giã Tượng, Nguyễn Gia Thiều đều là những tuyến phố phương tiện lưu thông hai chiều.
Không giải phân cách giữa, đủ điều kiện về hạ tầng giao thông hai bên mặt phố.
Việc đỗ xe theo ngày chẵn ngày lẻ đang nhận được sự đồng thuận của người dân.
Giúp đường phố thông thoáng, thuận tiện cho việc đi lại, giảm ùn tắc giao thông và đảm bảo trật tự đô thị.
Thưa quý vị, xe máy điện hiện đang là phương tiện hữu hiệu để học sinh đến trường.
Tuy nhiên thì việc quy định về độ tuổi điều khiển.
Và đăng ký loại xe này cũng như việc tiến hành xử phạt khi người điều khiển vi phạm đang là vấn đề còn nhiều bất cập.
Là mối quan tâm của các cơ quan chức năng và người dân trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Sơn La.
Em Đoàn Ngọc Anh, 15 tuổi, học sinh trường trung học cơ sở Nguyễn Trãi, thành phố Sơn La.
Được bố mẹ mua cho một chiếc xe máy điện là phương tiện đến trường.
Chiếc xe đã làm đầy đủ thủ tục đăng ký theo tên của em anh.
Tuy nhiên theo quy định thì em Anh mới 14 tuổi, chưa đủ tuổi để điều khiển loại xe này.
Và chính em anh cũng không biết việc mình điều khiển loại xe máy điện làm vi phạm quy định về trật tự an toàn giao thông.
Không chỉ em Đoàn Ngọc Anh, hầu hết các em học sinh khi được bố mẹ mua xe máy điện.
Đều không hiểu biết hết quy định về trật tự an toàn giao thông khi điều khiển loại phương tiện này tham gia giao thông.
Vì thế việc vi phạm về độ tuổi điều khiển xe.
Và các vi phạm khác vẫn còn tương đối khá phổ biến.
Điều đáng nói là đối với xe máy điện, khi đăng ký chủ sở hữu thì không quy định về độ tuổi.
Nhưng điều khiển loại xe này tham gia giao thông thì bắt buộc phải từ 16 tuổi trở lên. Qua công tác tuần tra kiểm soát trên địa bàn thành phố Sơn La, hiện nay cái lượng xe máy điện của các cháu học sinh lưu thông rất là lớn. Qua công tác tuần tra, các cháu kiểm tra thì các cháu cứ xuất trình có giấy đăng ký xe là các cháu nghĩ là được phép đi, với bố mẹ các cháu nghĩ có giấy đăng ký xe.
Cháu được phép đi, nhưng trong luật quy định người phải từ đủ 16 tuổi trở lên mới được phép điều khiển những xe có dung tích 50 cm khối.
Hiện nay toàn tỉnh Sơn La có trên 3.000 xe máy điện đã đăng ký theo quy định.
Chiếm khoảng 80 90% tổng số xe đang lưu thông.
Trong số đó có nhiều trường hợp dưới 16 tuổi.
Qua tìm hiểu thì không chỉ riêng địa bàn tỉnh Sơn La.
Mà rất nhiều địa phương khác trên cả nước không biết xử lý ra sao khi gặp phải trường hợp như thế này.
Để giải quyết vấn đề này, Công an tỉnh Sơn La đã có văn bản gửi.
Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh đề nghị chỉ đạo các trường học trên địa bàn phối hợp với Công an tỉnh Sơn La.
Tổ chức tuyên truyền các quy định về trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là quy định về đăng ký điều khiển xe máy điện.
Tuy nhiên, đây cũng chỉ là giải pháp tạm thời.
Thực hiện điện chỉ đạo của C67 Bộ Công an.
Thì phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã tham mưu với ban giám đốc công an tỉnh.
Có cái công văn đề nghị Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Sơn La.
Phối hợp trong việc chỉ đạo các trường học trên địa bàn toàn tỉnh.
Tuyên truyền cho các đối tượng học sinh.
Đồng thời đề nghị phụ huynh học sinh không giao xe máy điện cho con em mình.
Khi chưa đủ 16 tuổi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Và chỉ đạo các trường thực hiện cái việc xử lý theo quy định của ngành giáo dục.
Đối với học sinh vi phạm luật giao thông đường bộ.
Khi lưu thông trên đường.
Không khó để bắt gặp những hình ảnh nhiều học sinh đèo nhau trên những chiếc xe máy điện.
Dàn hàng 3, hàng 4, thậm chí là lạng lách, đánh võng.
Khiến nhiều người đi đường bức xúc và lo ngại.
Và câu hỏi được đặt ra là đã quy định về độ tuổi điều khiển loại xe này.
Thì có nên quy định độ tuổi đối với việc đăng ký chủ sở hữu hay không?
Để việc sử dụng xe máy điện không còn nhiều bất cập như hiện nay.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày 7 tháng 3 năm 2000.
Làm chết 25 người, bị thương 13 người.
Thưa quý vị, cứ đến ngày 8 tháng 3 hàng năm thì phụ nữ trên toàn thế giới lại được tôn vinh.
Và ở Việt Nam thì cũng vậy.
Vào ngày này thì ai cũng dày công chuẩn bị những bó hoa hay những món quà đẹp nhất để tặng cho mẹ.
Cho vợ hay cho người yêu của mình.
Và đặc biệt không thể thiếu những lời chúc ý nghĩa.
Và nhân dịp ngày 8 tháng 3, Minh Hương xin được thay mặt những người làm chương trình.
Gửi tới tất cả phụ nữ trên toàn thế giới những lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Chúc cho một nửa thế giới chúng ta sẽ ngày càng xinh đẹp hơn, hạnh phúc hơn.
Và có nhiều niềm vui, luôn thành công trong cuộc sống.
Đến đây thì chương trình An ninh ngày mới cũng xin phép được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.